Trước những diễn biến phức tạp do dịch COVID-19 gây ra, UBND tỉnh Quảng Bình đã có văn bản chỉ đạo.
Tạm dừng đón khách tham quan du lịch tại các khu điểm du lịch ở địa bàn từ giờ ngày hôm nay 17 tháng 3.
Trước đó, Sở Du lịch Quảng Bình nhận được đề xuất của một số doanh nghiệp về việc tạm dừng đón khách.
Tại một số điểm tham quan du lịch. Do vậy, để phòng chống dịch COVID-19, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đã có văn bản.
Chỉ đạo tạm dừng đón khách tham quan du lịch tại các khu điểm du lịch trên địa bàn từ giờ ngày 17 tháng 3.
Trong thời gian tạm dừng đón tiếp khách, đơn vị quản lý, khai thác các khu điểm du lịch tiến hành vệ sinh.
Khử trùng các khu vực đón tiếp, khu điểm tham quan du lịch, chỉnh trang cơ sở vật chất, trang thiết bị.
Bảo đảm các điều kiện đón và phục vụ khách du lịch khi được cấp phép mở cửa trở lại.